Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng vừa có công điện 03 ngày 2 tháng 7 năm 2019 gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện, thủ trưởng các sở ban ngành thành phố về việc chủ động phòng chống áp thấp nhiệt đới và bão đang tiến vào đất liền.
Theo đó, Chủ tịch UBND thành phố Hải Phòng yêu cầu các đơn vị kiểm đếm, thông báo cho chủ các phương tiện đang hoạt động trên biển khẩn trương di chuyển về nơi trú tránh an toàn, gia cố lồng bè thủy sản, không để người trên các tàu thuyền lồng bè chòi canh thủy sản khi có gió mạnh hoặc bão đổ bộ, đặc biệt là khách du lịch trên biển và các đảo, giữ liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Tổ chức kiểm tra và thực hiện biện pháp bảo đảm an toàn đê điều công trình đang thi công.
Cầu tàu, bến cảng, các cơ sở đóng mới và sửa chữa tàu thuyền, công trình giao thông, công trình công cộng, hệ thống truyền tải điện, thông tin liên lạc.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện các biện pháp phòng chống bão, bảo vệ an toàn về người và tài sản, chủ động tiêu nước trong hệ thống thủy lợi, đề phòng ngập úng, bảo vệ cây trồng, duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ, cứu nạn, sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu.